Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là thông tin cập nhật mới nhất về tình hình dịch bệnh viêm phổi cấp nCoV.
Hiện ở nước ta đã ghi nhận trường hợp thứ 7 dương tính với nCoV mang quốc tịch Mỹ.
Và đây là trường hợp trở về Việt Nam và quá cảnh tại sân bay Vũ Hán, Trung Quốc.
Ngoài ra trong số các ca nhiễm bệnh có hai bệnh nhân người Trung Quốc.
Và thông tin vừa được xác nhận từ giám đốc bệnh viện Chợ Rẫy.
Bệnh nhân người Trung Quốc nhiễm ncov đang điều trị tại đây đã cho kết quả âm tính lần một.
Trước đó, người con trai bị lây nhiễm từ bệnh nhân này cũng đã cho kết quả âm tính với nCoV.
Kết quả xét nghiệm vào ngày 30 tháng 1 của bệnh nhân Li Jing sinh năm 1954 âm tính với nCoV.
Hiện bệnh nhân đã hết sốt 5 ngày, ăn uống sinh hoạt bình thường, không còn thở máy.
Tuy nhiên, để khẳng định bệnh nhân đã hoàn toàn âm tính với ncov hay không.
Đại diện Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết.
Cần thêm nhiều lần xét nghiệm nữa.
Đại diện Viện Pasteur xác nhận đang tiến hành xét nghiệm thêm mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân này để có kết luận cuối cùng.
Trước đó vào sáng ngày 28 tháng 1, con trai của bệnh nhân Li Jing là Li Dư Trao cũng đã cho kết quả âm tính với nCoV.
Trong lúc này, theo báo cáo của hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm Bộ Y tế.
Cho đến 6 giờ 30 phút ngày hôm nay, ngày 2 tháng 2.
Số ca tử vong do ncov trên thế giới là 305 người.
Trong đó tại lục địa Trung Quốc là 304 người.
Tăng 45 ca so với số liệu thống kê của ngày hôm qua, ngày 1 tháng 2.
Và tính đến cho cuối giờ chiều ngày hôm qua thì Hà Nội chưa ghi nhận bệnh nhân nhiễm nCoV.
Theo Sở Y tế Hà Nội, trong số trường hợp nghi ngờ nhiễm nCoV là 26 người.
Thì đã có 15 trường hợp xét nghiệm cho kết quả âm tính.
Hiện có 11 người đang được cách ly theo dõi chặt chẽ.
Tại khu kiểm dịch y tế quốc tế Cảng hàng không quốc tế Nội Bài đã tăng cường tổ chức giám sát chặt chẽ.
Bằng máy đo thân nhiệt cho 100% hành khách và quan sát tình trạng sức khỏe của tất cả các hành khách.
Khoa Kiểm soát dịch y tế quốc tế, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội.
Đã tăng cường cán bộ thường trực giám sát xử lý kiểm dịch y tế 24 trên 24 giờ.
Và đã thiết lập các phương án thu dung người nghi nhiễm bệnh.
Cách ly người nghi nhiễm bệnh kịp thời theo đúng quy định.
Nhằm ngăn ngừa sự lây lan của bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona.
Và thực hiện thông báo của Cục Hàng không Việt Nam về việc dừng cấp phép cho tất cả các chuyến bay đến đi từ Trung Quốc.
Vietnam Airlines và Jetstar Pacific đã có thông báo là ngừng khai thác các đường bay giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Đài Loan, Hồng Kông bắt đầu từ ngày hôm nay.
Đây là tình huống bất khả kháng mà các hãng hàng không phải tuân thủ theo yêu cầu của nhà chức trách.
Vietnam Airlines và Jetstar Pacific sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với nhà chức trách và các đơn vị liên quan.
Để theo dõi tình hình và đưa ra các phương án phục vụ hành khách.
Phù hợp nhất trong tình hình hiện nay.
Đặc biệt là hãng sẽ cập nhật phương án để đưa các công dân Việt Nam tại Trung Quốc, Đài Loan và Hồng Kông trở về nước.
Là một địa phương có tỷ lệ khách Trung Quốc khá cao trong cơ cấu tổng lượng khách quốc tế đến du lịch.
Và trong những ngày vừa qua, thành phố Đà Nẵng đã rất nỗ lực trong công tác chuẩn bị ứng phó với loại dịch bệnh này.
Trong số các đơn vị đóng chân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Bệnh viện 199 Bộ Công an cũng đã chủ động họp bàn phương án thu.
Cách ly, điều trị nếu nghi ngờ bệnh nhân nhiễm ncov, hạn chế thấp nhất sự lây lan trong cộng đồng.
Với mục tiêu cao nhất là hạn chế sự lây lan của virus corona và giảm tỷ lệ tử vong trong trường hợp nếu có dịch xảy ra.
Bệnh viện 199 Bộ Công an đã xây dựng các tình huống dự phòng bên cạnh kế hoạch của Sở Y tế Đà Nẵng.
Chủ động phân luồng khám bệnh, cách ly nếu phát hiện bệnh nhân có triệu chứng viêm đường hô hấp cấp tính.
Và triển khai hướng dẫn điều trị dịch viêm phổi do ncov trong toàn viện.
Bệnh viện đã triển khai các bước để dự phòng những tình huống khẩn cấp có thể xảy ra.
Khi dịch bệnh lan rộng hoặc chủ động phòng ngừa.
Ví dụ như chúng tôi đã tiến hành phân luồng khám bệnh.
Các bệnh nhân mà có các dấu hiệu viêm đường hô hấp.
Thì chúng ta có những luồng khám riêng để cách ly, để điều tra về vấn đề dịch tễ. Nếu nghi ngờ chúng ta có.
Biện pháp xử lý và cách ly luôn.
Tại khoa cấp cứu, trong những trường hợp mà bệnh nhân có cái viêm đường hô hấp cấp.
Và có dấu hiệu suy hô hấp cấp.
Chúng tôi cũng có những khu cách ly riêng.
Trong trường hợp mà bệnh nhân vào có dấu hiệu suy hô hấp.
Chúng tôi có phòng cách ly riêng biệt, thuận tiện một chiều.
Và di chuyển ở tại khoa hồi sức cấp cứu cũng như thế.
Chúng tôi đã dành 3 phòng riêng biệt để dự phòng.
Ở thời điểm này, bệnh viện đã đảm bảo về cơ sở.

Y tế, phương tiện phòng hộ và điều trị cho bệnh nhân.
Năm phòng điều trị cách ly với đầy đủ máy thở, monitor.
Đã được chuẩn bị để kịp thời xử lý khi có ca bệnh.
Đặc biệt, Viện 199 đã thành lập đội phản ứng nhanh.
Túc trực 24 trên 24, sẵn sàng hỗ trợ bệnh viện tuyến dưới.
Thiết lập đường dây nóng sẵn sàng tiếp nhận ứng cứu.
Không chỉ các cán bộ chiến sĩ trong ngành.
Mà còn cả nhân dân trong khu vực.
Kế hoạch của bệnh viện thì nhân viên của bệnh viện 199.
Luôn luôn sẵn sàng 24 trên.
Tinh thần để chống dịch xảy ra.
Về trang thiết bị thì bệnh viện đã sẵn sàng các thiết bị phương tiện.
Kể cả phương tiện bảo hộ cho nhân viên y tế.
Từ khẩu trang phòng chống dịch, khẩu trang N95.
Chúng tôi chuẩn bị áo, tất cả áo mũ và các phương tiện khác.
Về phương tiện máy móc, thuốc, thiết bị cấp cứu.
Đã được chuẩn bị sẵn sàng.
Khi có tình huống xấu xảy ra.
Số đường dây nóng của bệnh viện là 1900 986868.
Nếu có vấn đề gì người bệnh ở khu vực gần bệnh viện.
Có thể gọi đến đường dây nóng đó để được hỗ trợ trực tiếp.
Bên cạnh công tác chuẩn bị ứng phó với dịch bệnh viêm phổi cấp chưa rõ nguyên nhân.
Và đang diễn ra ngày càng phức tạp.
Bệnh viện 199 Bộ Công an còn tiến hành quán triệt tư tưởng.
Đến từng cán bộ nhân viên, đội ngũ y bác sĩ trong viện.
Sẽ luôn là người tiên phong trong công tác tuyên truyền đến gia đình, cộng đồng.
Để hiểu đúng về bản chất, cách phòng bệnh hiệu quả.
Và sẵn sàng hỗ trợ các bệnh viện khác trong khu vực.
Nhận chỉ đạo của Bộ Công an yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Tăng cường kiểm tra, phát hiện và ngăn chặn.
Xử lý các đối tượng tung tin thất thiệt về tình hình dịch bệnh ncov.
Hàng loạt các đối tượng bịa đặt thông tin sai sự thật.
Gây tâm lý bất an lo lắng trong người dân đã bị xử lý.
Mới đây nhất, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Lâm Đồng.
Vừa triệu tập chủ tài khoản Facebook có tên là Trang Nguyễn.
Đến cơ quan để làm việc vì đã đưa tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Về dịch bệnh viêm đường hô hấp do ncov.
Chủ tài khoản Facebook Trang Nguyễn, 29 tuổi, trú tại thành phố Đà Lạt.
Thừa nhận vào sáng ngày 31 tháng 1.
Sau khi mẹ ruột đi ăn sáng về.
Có kể về một người ở Đà Lạt nghi ngờ là nhiễm ncov.
Và đang bị cách ly.
Ngay lập tức người phụ nữ này đã đăng dòng trạng thái.
Trên trang Facebook cá nhân với nội dung: Sáng nay ở Đà Lạt cũng.
Có một người cách ly vì nghi ngờ nhiễm virus corona rồi.
Dòng trạng thái đã nhanh chóng được nhiều người chia sẻ.
Chủ tài khoản thừa nhận đăng thông tin không có căn cứ.
Nhưng nghĩ rằng viết để cảnh báo đến bạn bè.
Cho nên đã vô tình vi phạm các quy định của pháp luật.
Về đăng tải thông tin sai sự thật gây hoang mang dư luận.
Chủ tài khoản Trang Nguyễn sau đó đã xóa dòng trạng thái.
Và cam kết không tái phạm.
Tham gia mạng xã hội là quyền tự do.
Nhưng nếu đăng thông tin không đúng sự thật.
Gây hoang mang dư luận là vi phạm pháp luật.
Và sẽ bị xử lý theo quy định.
Nên mọi người dân phải thận trọng.
Chỉ lấy thông tin từ những nguồn đã được kiểm chứng.
Công an thành phố Hà Nội cho biết là hiện nay.
Tình hình dịch bệnh ncov trên địa bàn thủ đô.
Vẫn được các cơ quan chức năng kiểm soát.
Và chưa phát hiện trường hợp nào tại Hà Nội bị lây nhiễm.
Tuy nhiên, do nhu cầu mua khẩu trang y tế.
Và dung dịch sát trùng của người dân để phòng chống dịch là khá lớn.
Một số cơ sở kinh doanh thiết bị y tế đã găm hàng đội giá.
Một số mặt hàng lên cao gấp nhiều lần.
Để bán trục lợi.
Công an thành phố Hà Nội vừa công bố danh sách.
Cơ sở kinh doanh vật tư thiết bị y tế.
Bị xử lý do đã đội giá khẩu trang.
Chặt chém khách hàng nhằm trục lợi.
Theo đó, lực lượng chức năng đã xử lý.
cửa hàng kinh doanh thiết bị y tế.
Và hai cá nhân bán hàng rong.
Có hành vi chặt chém khách hàng mua khẩu trang y tế.
Tại thời điểm kiểm tra.
Lực lượng chức năng phát hiện các trường hợp này.
Đều không niêm yết giá đối với mặt hàng khẩu trang.
Theo quy định của pháp luật.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm.
Đồng thời tạm giữ số khẩu trang.
Chưa xuất trình hóa đơn chứng từ.
Công an thành phố yêu cầu các cửa hàng y tế.
Và người dân chấp hành nghiêm các quy định.
Của pháp luật trong kinh doanh buôn bán.
Cùng chung tay với xã hội trong phòng chống dịch bệnh.
Phát huy tinh thần tương thân tương ái.
Đoàn kết của người Việt Nam.
Người dân khi phát hiện các hành vi lợi dụng.
Dịch bệnh để tăng giá bán hàng.
Cần thông báo ngay tới cơ quan công an.
Nơi gần nhất hoặc đường dây nóng.
Của Tổng cục Quản lý thị trường.

Để cơ quan chức năng kiểm tra xử lý.
Tại Cao Bằng, công an huyện Trà Lĩnh.
Đã phối hợp với các đơn vị chức năng.
Vừa phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát.
Lưu thông theo hướng cửa khẩu Trà Lĩnh.
Thành phố Cao Bằng có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Cơ quan chức năng.

Mở thùng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên thùng xe ô tô.
Có 53 thùng bằng các tông.
Có nhiều kích thước khác nhau.
Kiểm tra bên trong các thùng đều có chứa.
Nhiều hộp giấy nhỏ, nhiều chủng loại.
Nhiều nhãn mát khác nhau.
Trong mỗi hộp giấy nhỏ là khẩu trang y tế.
Quá trình kiểm tra, lái xe đã không xuất trình.
Được giấy tờ có liên quan đến số hàng hóa trên.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản làm việc.
Đưa hàng hóa và phương tiện.
Đến công an huyện Trà Lĩnh, tỉnh Cao Bằng.
Để làm rõ.
Bản tin tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Thêm thông tin mới có liên quan đến vụ nổ súng.
Tại sòng bạc ở huyện Củ Chi, tp hcm.
Sau khi nổ súng giết chết 4 người.
Và làm một người bị thương tại sòng bạc.
Đối tượng Lê Quốc Tuấn tức Tuấn Khỉ.
Được cho là đã cướp đi số tiền 1 tỷ đồng.
Rồi đã giao cho Phạm Thanh Tâm.
Tức Tý Bà Giòm cất giữ.
Vào ngày 1 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết là.
Đang truy tìm đối tượng Phạm Thanh Tâm.
Để phục vụ công tác điều tra.
Nhận dạng đối tượng Phạm Thanh Tâm.
Da ngăm đen, người gầy, tóc cắt ngắn.
Giọng nói miền Nam.
Có sẹo cách 0,2 cm.
Trên sau cánh mũi phải.
Lực lượng chức năng các tỉnh, 24 quận huyện.
Thành phố Hồ Chí Minh hoặc người dân.
Khi phát hiện đối tượng Phạm Thanh Tâm.
Có đặc điểm nhận dạng như trên.
Thì tạm giữ hoặc báo cho công an gần nhất.
Đồng thời báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp hcm.
Tại địa chỉ số 459 Trần Hưng Đạo.
Phường Cầu Kho, quận 1, tp hcm.
số điện thoại sáu mươi chín ba nghìn một trăm tám mươi bảy bốn trăm mười bốn
Điều tra viên Trần Hiệp Hòa.
Trước những vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Và một số vụ trộm cắp cướp giật.
Tệ nạn xã hội trong thời gian vừa qua.
Ủy ban nhân dân thành.

Vừa có công văn khẩn gửi Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân 24 quận huyện.
Về thực hiện các nhiệm vụ bảo đảm trật tự.
An toàn xã hội trên địa bàn.
Trong đó có việc rà soát việc lưu trữ.
Sử dụng vũ khí quân dụng, vật liệu nổ.
Công văn nêu rõ, Ủy ban nhân dân thành phố.
Đề nghị Chủ tịch UBND các quận huyện.
Khẩn trương tiến hành giả soát ngay.
Việc lưu giữ, sử dụng vũ khí quân dụng.
Vật liệu nổ trong nhân dân trên địa bàn.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động nhân dân giao nộp vũ khí vật liệu nổ.
Góp phần đảm bảo an ninh chính trị.
Và trật tự an toàn xã hội.
Các quận huyện cần tăng cường kiểm tra giám sát.
Đẩy lùi nguy cơ phát sinh các tệ nạn xã hội.
Chấn chỉnh, tấn công, triệt phá.
Những tụ điểm phức tạp về tệ nạn xã hội.
Đánh giá thực chất tình hình hoạt động tín dụng đen.
Là hình thức cho vay trái pháp luật.
Ngoài hệ thống tín dụng ngân hàng.
Có biện pháp phòng ngừa, đấu tranh quyết liệt.
Với hoạt động trái pháp luật này.
Xây dựng môi trường xã hội trong sạch, lành mạnh.
Động thái này được đưa ra trong bối cảnh.
Các tác động tiêu cực của đời sống đô thị.
Nhất là tệ nạn xã hội ở đô thị.
Cùng với sự phát triển phức tạp của thông tin.
Trên không gian mạng.
Đang diễn biến khó lường.
Dẫn đến những vụ việc, vấn đề, nguyên nhân.
Làm gia tăng bộc phát tội phạm.
Khó khăn cho công tác dự báo và phòng chống tội phạm.
Tệ nạn xã hội cùng với các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Liên quan đến vụ việc mẹ bạo hành bé trai ở Bình Dương.
Vào chiều ngày 1 tháng 2.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có văn bản.
Gửi đến Cục Trẻ Em và Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương.
Yêu cầu khẩn trương xác minh điều tra.
Và có biện pháp ngăn chặn xử lý kịp thời.
Kết quả kiểm tra xử lý vụ việc.
Phải gửi về Văn phòng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Trước 14 h ngày ba tháng.
Trước đó vào tối ngày 31 tháng 1.
Trên mạng xã hội Facebook xuất hiện đoạn video clip.
Một người phụ nữ dùng sợi dây thừng.
Quấn vào cổ một bé trai khoảng 3 tuổi.
Rồi liên tục đánh đập.
Khiến bé trai sợ hãi, khóc thảm thiết.
Sau đó người phụ nữ này tiếp tục đập phá đồ đạc.
Và cự cãi với người nhà.
Trong lúc đánh con, Võ Văn Dũng.
Là người đang sống như vợ chồng với Thúy.
Đã chứng kiến nhưng không can ngăn.
Mà đã dùng điện thoại quay lại clip.
Sau đó đăng lên mạng xã hội.
Khi biết được sự việc trên.
Bà Lư Thị Năm là mẹ ruột của Thúy.
Đã đến công an trình báo sự việc.
Tại cơ quan công an, đối tượng Thúy khai nhận.
Toàn bộ hành vi của mình.
Vào khoảng 20 h 45 phút ngày hôm qua.
Tại đường Quản Cơ Thành.
Thuộc khóm Bình Thới 2, phường Bình Khánh.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã xảy ra một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng.
Khiến cho hai căn nhà bị thiêu dụi hoàn toàn.
Người dân xung quanh cho biết là ngọn lửa.
Bắt đầu bùng phát tại nhà của ông Lê Thanh Nhã, sau đó.
Nhanh chóng lan sang căn nhà liền kề.
Của ông Huỳnh Quang Sĩ.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh An Giang đã huy động 5 xe chữa cháy.
Chuyên dụng cùng hơn 50 cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường phối hợp với lực lượng chữa cháy.
Tại chỗ và người dân để tham gia dập lửa.
Do nhà của ông Nhã được xây dựng.
Bằng gỗ và trong nhà có chứa.
Nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa.
Bùng phát rất nhanh.
Sau 20 phút, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Không cháy lan sang các hộ khác.
Và đã được dập tắt hoàn toàn.
Vụ hỏa hoạn đã thiêu dụi hoàn toàn hai căn nhà.
Và rất may không có thiệt hại về người. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng với tội mua bán phụ nữ. Đối tượng Vũ Thị Cài, sinh năm 1959, hộ khẩu thường trú tại xã Yên Nhân, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình, có sẹo chấm cách 0,3 cm trên sau mép trái. Và đối tượng Phạm Thị Hương, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại xã Nam Thắng, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.